Bạc lớn với số tiền thu giữ tại hiện trường hơn 1 tỷ đồng tại nhà hàng Vân Sơn Quán, phường Triềng Lề, thành phố Sơn La vừa bị lực lượng công an tỉnh Sơn La triệt phá, 27 đối tượng đã bị bắt giữ. Khi lực lượng chức năng ập vào đã bắt quả tang 27 đối tượng gồm 24 nam, 3 nữ đang đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa. Sới bạc này do Điêu Mạnh Cường, còn gọi là Cường Chớn, sinh năm 1979, trú tại tổ 9, phường Quyết Tâm, thành phố Sơn La và một số đối tượng liên quan đứng.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé